Để nông thôn Việt Nam phát triển bền vững và trở thành những miền quê đáng sống.
Thì chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp được xem là nòng cốt.
Trong đó thì các địa phương cần đẩy mạnh liên kết sản xuất và phát huy vai trò hợp tác xã là trung tâm.
Đến nay đã có 61 tỉnh thành phố phê duyệt đề án chương trình.
Với tổng số sản phẩm dự kiến được chuẩn hóa ô cốp đến hết năm 2020 là hơn 3.800 sản phẩm.
Vượt gần 1,6 lần so với mục tiêu 2.400 sản phẩm.
Nhiều sản phẩm đã được các đơn vị phân phối bán lẻ ký kết hợp đồng tiêu thụ với số lượng lớn.
Doanh thu của các sản phẩm ô cốp đều tăng đáng kể.
Trong năm 2020, chương trình sẽ tập trung nâng tầm thương hiệu nông đặc sản địa phương.
Và tăng cường kết nối giữa sản xuất và tiêu thụ.
2020, cái mục tiêu đầu tiên là chúng ta sẽ hướng tới thực hiện được hoàn thành các cái mục tiêu đặt ra.
Tại quyết định số 490, trong đó phấn đấu có 2.400 sản phẩm được phân hạng và xếp theo chuẩn của chương trình OCOP.
Cái thứ hai nữa là chúng ta tiếp tục hỗ trợ để phát triển các cái tổ chức liên kết sản xuất, nhất là hợp tác xã.
Bên cạnh đó, đối với hoạt động xúc tiến thương mại, các địa phương, 100% các tỉnh, thành phố sẽ tổ chức.
Các hoạt động xúc tiến thương mại cấp tỉnh và triển khai phát triển trung tâm, điểm bán hàng ô cốp.